Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua, kim ngạch xuất khẩu cá ngừ sang châu Âu nói riêng.
Và sang các thị trường quốc tế nói chung vẫn tăng trưởng ở mức đáng khích lệ.
Đạt được thành quả này trước hết là nỗ lực của các doanh nghiệp chế biến và xuất khẩu các sản phẩm từ cá ngừ.
Tuy nhiên không thể bỏ qua những đóng góp của tất cả các khâu, các công đoạn từ đánh bắt, thu mua tới chế biến và xúc tiến thương mại.
Trong một nỗ lực nhằm ngày càng hoàn thiện chuỗi giá trị cá ngừ.
Trong chương trình Đồng hành cùng doanh nghiệp ngày hôm nay, mời quý vị và các bạn cùng nhìn lại những nỗ lực này.
Những thành công bước đầu và cả những vấn đề cần tiếp tục khắc phục.
Để hoàn thiện hơn nữa chuỗi giá trị cá ngừ nhằm bảo đảm giá trị xuất khẩu của cá ngừ Việt Nam tăng trưởng bền vững.
Tỉnh Phú Yên, nơi được coi là thủ phủ của nghề câu cá ngừ đại dương.
Trên dưới 600 tàu cá chuyên đánh bắt cá ngừ, cả gần bờ và xa bờ, nối đuôi về bến.
Những tháng đầu năm hai nghìn.
Khi thời tiết thuận lợi, tàu ít nhất cũng đánh được hơn 30 con cá ngừ và tàu nhiều nhất lên tới 70 con.
Và với mức giá tại cảng bình quân 115.000 đồng một kg, tăng 20.000 đồng so với cùng thời điểm năm trước.
Mỗi tàu lãi từ 20 triệu tới trên 150 triệu đồng.
Đợt này là đạt nhất, đợt này vô là từ có 3.
Mà là yếu nhất là 20 con.
Chứ còn.
Có người 60, có 70, có mấy chiếc bữa nay vô 70 lần.
Thì nó khoảng tương đương khoảng bao nhiêu tấn? 70.
Là phải cỡ 2 tấn rưỡi, giá cá hiện giờ là 115.
Thì nếu mà tính ra mà cỡ mấy chiếc mà gạch cỡ 3 tấn rồi là bạn thì cỡ 20 triệu.
Chục rưỡi triệu, 20 triệu.
Khai thác cá ngừ là hoạt động đã có từ lâu đời ở Phú Yên.
Với ba nghề chính là lưới vây, lưới dê và câu vàng.
Kể từ năm 2000.
Các hoạt động khai thác cá ngừ ở Phú Yên phát triển mạnh.
Với việc ngư dân mạnh dạn đầu tư đội thuyền, trang thiết bị hiện đại.
Và cải tiến kỹ thuật khai thác.
Cùng với đó, sản lượng cá ngừ cũng được cải thiện rõ rệt.
Bình quân tăng 10% mỗi năm.
Tuy nhiên, trong nhiều năm liền.
Tổn thất sau thu hoạch của cá ngừ chiếm 50 đến 60.
Giá cá ngừ bị chi phối bởi các nậu vựa và khâu trung gian.
Vì vậy, để nâng cao giá trị cá ngừ.
Giúp ngư dân tăng thu nhập.
Từ năm 2015 đến năm hai nghìn mười tám.
Đề án thí điểm tổ chức khai thác, thu mua, chế biến.
Tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi được Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Triển khai tại Phú Yên và một số tỉnh lân cận.
Mục tiêu của đề án này là nâng cao năng suất.
Chất lượng, giá trị cá ngừ theo hướng công nghiệp, hiện đại.
Gắn khai thác với thu mua, chế biến và tiêu thụ sản phẩm.
Hài hòa lợi ích giữa ngư dân và doanh nghiệp.
Khai thác hiệu quả.
Bền vững nguồn lợi.
Đây là nhà máy chế biến và đóng hộp cá ngừ.
Của công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản Trang Thủy.
Tại tỉnh Phú Yên.
Mỗi năm nhà máy sử dụng hàng chục nghìn tấn nguyên liệu.
Để sản xuất.
Để có đủ nguồn nguyên liệu.
Công ty đã liên kết với nhiều tàu đánh bắt cá ngừ của ngư dân.
Theo đó, công ty hỗ trợ ứng trước tiền cho người dân.
Khi ra khơi một phần chi phí chuyến đi.
Đồng thời trực tiếp thu mua toàn bộ.
Cá ngừ của ngư dân khi đánh bắt về bờ.
Và công ty này chỉ là một trong số những doanh nghiệp.
Chế biến thủy sản tại Phú Yên.
Hợp tác chặt chẽ với ngư dân.
Trong những chuỗi liên kết đánh bắt, chế biến cá ngừ.
Không chỉ đảm bảo thu mua cho ngư dân.
Các doanh nghiệp chế biến ở đây.
Cũng hết sức chú trọng trang bị kỹ thuật.
Kiến thức đánh bắt cho ngư dân.
Nhằm nâng cao chất lượng cá ngừ. Về góc độ của ngư dân để nâng cao chất lượng cá ngừ thì bằng qua.

công ty trách nhiệm hữu hạn thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản trang thủy sản
Tỉnh đã lên tới 2.500 tấn, tăng 25% so với cùng kỳ năm ngoái.
Có thể nói, việc sản lượng tăng cao cùng với giá cả ổn định.
Người dân không bị ép giá khi trúng vụ cá ngừ đã giúp cải thiện đáng kể cuộc sống.
Của những ngư dân bám biển đánh bắt cá ngừ.
Cùng với việc hình thành mối liên kết ngày một chặt chẽ giữa ngư dân và doanh nghiệp.
Tỉnh Phú Yên cũng có những biện pháp hỗ trợ tích cực để ngư dân cũng như doanh nghiệp chế biến.
Xuất khẩu thủy sản nói chung và cá ngừ nói riêng phát triển theo hướng bền vững.
Để hướng đến cái thực hiện được mục tiêu mà kỳ vọng đề ra.
Thì thứ nhất là về cái việc mà đầu tư về cơ sở hạ tầng ấy.
Ủy ban tỉnh đã chỉ đạo thực hiện dự án xây dựng cảng cá ngừ chuyên dụng của cảng cá Đông Tác.
Nâng cấp mở rộng cảng cá Tiên Châu, cảng cá Phú Lạc.
Tiếp tục xây dựng hoàn thiện khu neo đậu tránh trú bão Đông Tác.
Cải tạo luồng lạch cái cảng cá Tiên Châu, cảng cá Đông Tác.
Và đồng thời là phát triển các cơ sở đóng sửa tàu thuyền, đặc biệt là cơ sở đóng sửa tàu thuyền vỏ composite.
Cái thứ hai nữa là tiếp tục là đẩy mạnh tuyên truyền giáo dục, nâng cao nhận thức.
Ý thức trách nhiệm của người dân đối với các chủ trương, chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Trong đó có việc mà tuyên truyền phổ biến luật thủy sản năm 2017.
Đồng thời thực hiện tốt các quy định của các quốc gia ven biển.
Lân cận không xâm phạm cái vùng biển của các quốc gia khu vực để khai thác thủy sản.
Theo Viện Nghiên cứu Hải sản, trữ lượng cá ngừ đại dương ở ngư trường miền Trung.
Giao động từ 485.600 đến 502.900 tấn trên một năm.
Mặc dù trữ lượng cá ngừ còn rất lớn, nhưng những năm qua, khả năng khai thác của ngư dân Việt Nam hiện rất hạn chế.
Theo Tổng cục Thủy sản, nguyên nhân cơ bản là do công nghệ, kỹ thuật trong khai thác, bảo quản.
Nhất là khâu tổ chức thu mua còn nhiều bất cập, dẫn đến nghịch lý là trong khi số tàu khai thác tăng.
Kéo theo sản lượng cá ngừ tăng nhanh, nhưng chất lượng và giá trị sản phẩm lại giảm.
Ảnh hưởng uy tín, thương hiệu cá ngừ Việt Nam.
Từ đó, yêu cầu cấp thiết được đặt ra là phải tổ chức ngành khai thác và chế biến cá ngừ theo các chuỗi liên kết.
Từ đánh bắt, thu mua, bảo quản, chế biến và tiêu thụ. Số liệu qua thực tiễn phản ánh của người khai thác của cái sản.
Thế rồi là của dự báo trữ lượng thì rõ ràng là trong cái đối tượng cá ngừ chúng ta về mặt mở rộng cái sản lượng là còn. Đó là thứ nhất. Thứ hai nữa là cả về chuỗi giá trị cũng còn tiềm năng rất dài. Cái đối tượng cái con cá ngừ mắt to, cá ngừ vây vàng với cái trình độ khai thác chế biến của chúng ta như hiện nay so với yêu cầu, so với cái giá bán được với thế giới ở những cái chuỗi giá trị còn rất dài. Thậm chí kể cả hai đối tượng này là rất quý mà chúng ta vẫn còn có thể đưa sản lượng đến một giới hạn nhất định. Do đó là tổng cái nhu cầu tiềm năng chúng ta còn lớn. Trước thực tế này, từ năm 2015, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức thực hiện thí điểm.
Đề án tổ chức khai thác, thu mua, chế biến, tiêu thụ cá ngừ theo chuỗi, thực hiện tại Bình Định, Phú Yên và Khánh Hòa.
Từ đó tới nay, tổng số tàu khai thác cá ngừ đạt gần 2.400 tàu.
Cùng với đó, tại cả ba tỉnh này đều đã hình thành các chuỗi liên kết giữa các doanh nghiệp chế biến.
Xuất khẩu với hệ thống thu mua cá ngừ.
Các doanh nghiệp thủy sản đã đầu tư trang thiết bị chế biến hiện đại.
Đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang những thị trường khó tính.
Thật sự ra thì công nghệ Nhật Bản lần này là nâng cao giá trị chất lượng cá ngừ.
Chứ không phải là làm để đạt hoàn toàn đi vào thị trường Nhật Bản.
Vì là thị trường Nhật Bản là một thị trường rất là khó tính với cái chất lượng cá ăn sashimi và sushi.
Đối với Bình Định của chúng tôi là đây là cái mô hình thí điểm.
Trong mô hình thí điểm thì nó vẫn còn.
Rất là nhiều cái trục trặc, những cái vấn đề mà nó trong cái công nghệ.
Do đó là không thể nào mà đạt ngay cái số lượng tương đối để mà xuất vào thị trường Nhật Bản.
Nhưng mà cũng nhờ cái công nghệ này, cái chất lượng cá phi lê nâng lên.
Nâng lên được rất nhiều cái thị trường.
Thì chúng tôi sẽ xuất các chất lượng cá mà phi lê nâng cao lên đó.
Chúng tôi đi thị trường Mỹ, thị trường châu Âu hay các thị trường khác.
Tuy nhiên, theo đánh giá của ngành thủy sản.
Vẫn cần tiếp tục hoàn thiện các chuỗi liên kết này.
Để cá ngừ phát huy tối đa tiềm năng.
Và đóng góp cho nền kinh tế.
Hướng những cái mô hình này.
Rất trúng với chủ trương chúng ta.
Chúng mới cái nghề ngành nghề yêu cầu bền vững.
Phân phối phù hợp.
Tạo tính công bằng.
Đây là trụ cột của bền vững sau này.
Tới đây, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sẽ phối hợp tổ chức tổng kết sâu các mô hình chuyên biệt.
Nhằm ứng dụng tốt các kỹ thuật tiên tiến vào thực tiễn hoạt động đánh bắt.
Và chế biến cá ngừ tại Việt Nam, áp dụng các nhóm giải pháp xây dựng thương hiệu, dán nhãn sinh thái cho.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo